Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì Bộ Y tế cho biết đã có tổng cộng 21.344 ca mắc COVID-19 được chữa khỏi.
Trong ngày hôm qua thì có hơn 109.000 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 4,75 triệu liều.
Cũng theo Bộ Y tế thì tính từ 18 h 30 phút ngày 26 tháng 7 đến 6 giờ sáng ngày 27 tháng 7.
Có 2.764 ca mắc mới, trong đó có 2 ca nhập cảnh và 2.762 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh là 1.849 ca và giải rác ở một vài tỉnh thành khác.
Như vậy đến nay thì Việt Nam có tổng cộng 109.111 ca mắc.
Trong đó thì có 2.203 ca nhập cảnh và 106.908 ca mắc trong nước.